Nam Kỳ nổ ra đã làm rung chuyển chính quyền cai trị của thực dân Pháp và tay sai ở Nam Kỳ.
Trở thành tiếng súng báo hiệu cho sự thắng lợi tất yếu của cuộc tổng khởi nghĩa trên toàn quốc.
Đi vào lịch sử như một bản hùng ca về tinh thần yêu nước, ý chí cuột cường, sự hy sinh oanh liệt.
Và khát vọng cháy bỏng giành độc lập, tự do của dân tộc Việt Nam.
Hôm nay ngày 23 tháng 11 năm 2020, mời quý vị khán giả cùng tiểu mục Ngày này năm xưa.
Nhìn lại cuộc khởi nghĩa đã để lại dấu ấn không thể phai mờ của miền Nam.
Thành đồng Tổ quốc. Tháng 9 năm.
Năm 1939, chiến tranh thế giới lần thứ hai bùng nổ.
Ở Đông Dương, thực dân Pháp phát xít hóa bộ máy thống trị, thẳng tay đàn áp phong trào đấu tranh cách mạng của nhân dân ta.
Chĩa mũi nhọn vào Đảng Cộng sản.
Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11 năm 19.
Tại Gia Định, nay là thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị đã xác định trong hoàn cảnh mới.
Giải phóng dân tộc là nhiệm vụ hàng đầu, cấp bách của các dân tộc Đông Dương.
Từ tháng 7 đến tháng 10 năm 1940, Đảng bộ Nam Kỳ liên tiếp tổ chức nhiều cuộc họp.
Để ban chủ trương và gấp rút lãnh đạo các tầng lớp nhân dân chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang.
Đến giữa tháng 11 năm 1940, trước tình hình phong trào cách mạng sôi sục.
Tinh thần phản chiến trong binh lính người Việt lên cao.
Sứ ủy Nam Kỳ đã quyết định phát động toàn Nam Kỳ nổi dậy khởi nghĩa.
Cái cuộc khởi nghĩa đã diễn ra rất là nổ ra một rất rất là quyết liệt.
Và quần chúng nhân dân với cái khí thế cách mạng của nhân dân Nam Bộ.
Thì đã nổi lên là lật đổ các cái chính quyền của địch và thành lập ra chính quyền cách mạng.
Tuy chỉ diễn ra trong một thời gian ngắn, nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ là cuộc khởi nghĩa vũ trang.
Có phạm vi rộng nhất và mức độ quyết liệt nhất kể từ khi thực dân Pháp xâm lược nước ta.
Địch đã khủng bố khốc liệt những người khởi nghĩa, hàng nghìn người tham.
Gia cách mạng bị xử tử, bị đẩy ra Côn Đảo.
Pháp cũng nhân cơ hội này đã lập nên ba trường bắn tại huyện Hóc Môn.
Để hành hình nhiều đồng chí cán bộ chủ chốt của Đảng.
Như Nguyễn Văn Cử, Hà Huy Tập, Nguyễn Thị Minh Khai, Võ Văn Tần, Phan Đăng Lưu.
Nó đàn áp khủng bố thì chính những người gia đình khủng bố.
Đại là đẻ ra cán bộ, đẻ đảng viên, để cơ sở phát triển mạnh lên.
Chính cái khỉ Nam Kỳ đó nó tạo ra một cái thiệt hại.
Bị bắt bớ, bị đánh đập, bị tù đày.
Nhưng mà cũng chính một người bị bắt tù đày.
Thì cả dòng họ, cả xóm lại trở thành là cán bộ, là đảng viên.
Mặc dù thất bại do điều kiện chưa chín muồi.
Cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ có ý nghĩa rất to lớn.
Cùng với khởi nghĩa Bắc Sơn, khởi nghĩa Nam Kỳ là tiếng súng báo hiệu.
Cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc, là bước đầu tranh đấu bằng vũ lực.
của các dân tộc ở một nước Đông Dương.
Tạo tiên đề để tiến tới cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Cuộc khởi nghĩa đã thể hiện sức mạnh cuột khởi, lòng tin tưởng.
và sẵn sàng hy sinh của nhân dân các tỉnh Nam Bộ.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập tự do dưới sự lãnh đạo của Đảng.